Bộ trưởng Nội vụ và An ninh Hàn Quốc Lee Sang-min ngày hôm qua đã lên tiếng xin lỗi về thảm kịch dẫm đạp trong lễ hội Halloween tại khu phố Itaewon ở thủ đô Seoul, khiến 156 người thiệt mạng.
Ông Lee Sang-min là quan chức cấp cao đầu tiên trong nội các của Tổng thống Yoon Suk Yeol đưa ra lời xin lỗi sau khi xảy ra vụ việc trên.
Cùng ngày, người đứng đầu cơ quan cảnh sát quốc gia Hàn Quốc John Hee Kian thừa nhận rằng cảnh sát chưa thực hiện đủ các biện pháp kiểm soát đông tại lễ hội Halloween ở Itaewon.
Mặc dù có một số cuộc gọi khẩn cấp trước khi xảy ra thảm kịch dẫm đạp, cảnh sát sẽ tiến hành cuộc điều tra sâu rộng, đặc biệt liên quan đến các biện pháp được triển khai tại hiện trường sau khi tiếp nhận các cuộc gọi khẩn cấp.
Cảnh sát Seoul đang phải đối mặt với nhiều chỉ trích vì chỉ triển khai 137 cảnh sát để đảm bảo an ninh trật tự.
Tại Itaewon vào tối ngày 29 tháng 10, trong khi có khoảng 100.000 người đổ về khu phố này tham gia lễ hội Halloween.
Trước đó, lực lượng cảnh sát cho biết các biện pháp an ninh chủ yếu tập trung vào việc ngăn chặn tội phạm và không có hướng dẫn cho những tình huống tụ tập đông người mà không có người tổ chức rõ ràng như lễ hội Halloween.